Công an tỉnh Bình Phước đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ vụ em trai chém cả nhà anh ruột khiến một người chết và hai người nguy kịch.
Trước đó do có mâu thuẫn đất đai từ trước nên giữa Nguyễn Văn Bình ở xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Và gia đình anh ruột là Nguyễn Văn Hiến thường xuyên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Vào ngày 4 tháng 3, Bình và chị dâu là bà Vũ Thị Thu Phương đã xảy ra xô xát.
Và trong lúc cãi nhau, Bình đã cầm dao chém vào người bà Phương và con gái bà Phương nhiều nhát.
Rồi tiếp tục cầm dao chạy vào dãy để tìm ông Hiến, chém đứt lìa bàn tay phải của ông Hiến.
Ba nạn nhân được đưa đi cấp cứu sau đó, tuy nhiên do vết thương quá nặng, cho đến sáng ngày 7 tháng 3, bà Phương đã tử vong.
Gây án xong Bình đến cơ quan công an đầu thú.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Ngọc Tý sinh năm 1985, trú tại tỉnh Thanh Hóa là chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vàng Bạc Đá Quý ATV.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Từ khoảng đầu năm 2020, Tý tự nhận có mối quan hệ họ hàng với một số đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Nên đã có được 6,8 hectare đất tại phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đề nghị một người đàn ông ở phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình đưa 5,6 tỷ đồng.
Để đối tượng đi ngoại giao và nộp thuế thì Tý sẽ cắt cho người này 1,5 hectare tại khu đất trên. Tin tưởng Tý.
Nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền với tổng số tiền là 8,2 tỷ đồng.
Ngược lại, Tý đã giao cho người này 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp Hcm vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Là ban quản trị trung cư Miếu Nổi gồm Phạm Phương sinh năm 1971, Đinh Việt Cường sinh năm 1974.
Phan Dương Đại sinh năm 1980 cùng ngụ tại tp hcm.
Về tội tham ô tài sản. Phạm Phương là trưởng ban quản trị nhà trung cư Miếu Nổi.
Vào năm 2018, Phương cùng với Phan Dương Đại là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thang máy điện Đại Tiến.
Và Đinh Việt Cường là phó ban quản trị trung cư.
Lắp đặt 4 thang máy giá rẻ để nâng khống giá trị thang máy trong hợp đồng.
Nhằm chiếm đoạt số tiền tranh lệch để chia lợi ích với nhau.
Tổng cộng ba đối tượng đã chiếm đoạt 835 triệu đồng.
Ngoài ra, trong quá trình làm trưởng.
Ban quản trị thì Phạm Phương thuê đơn vị thi công sửa chữa đường nội bộ.
Và nhiều lần bị Ủy ban nhân dân phường 3, quản lý đô thị quận Bình Thạnh, thanh tra sở xây dựng.
Nhiều lần lập biên bản nhắc nhở và xử phạt hành chính.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Quang Nam, 44 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang.
Nguyễn Quang Nam đang tàng trữ 25 gói ma túy có trọng lượng gần 70 gram.
Một cân tiểu ly, 10 nỏ thủy tinh.
Tại phòng trọ ở tổ 23 khu phố 5A.
Qua đấu tranh, đối tượng Nam đã khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Nên đã nhiều lần lên thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy về để phân lẻ sử dụng dần.
Và bán lại cho các người nghiện để kiếm lời thì đã bị bắt giữ.
Lít nhất thải không rõ nguồn gốc đã được tập kết.
Tại một bãi đất trống ở khu phố 3.
Phường Bình Tân, thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ một vụ tàng trữ trên.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra bãi đất trống của nhà ông Lê Mông.
Chú ở phường Bình Tân, thị xã La Di.
Và phát hiện tại đây có để 125 thùng phi lớn.
Với tổng thể tích khoảng 22.500 lít nhớt thải không rõ nguồn gốc.
Toàn bộ số nhớt thải trên là của ông Nguyễn Văn Lợi.
Trú tại phường Bình Tân, thị xã La Di.
Ông Lợi khai nhận số nhớt trên được thu mua là dầu nhớt thải.
Với giá là từ 1.000 đồng đến 2.000 đồng một lít.
Sau đó thuê đất của ông Mông làm bãi tập kết rồi tìm người để bán lại kiếm lời.
Ông Lợi cũng không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Và không có hóa đơn chứng từ chứng minh được tính hợp pháp của số nhất thải nói trên.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mai Xuân Hữu sinh năm 1984.
Trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh tạm giam 3 tháng.
Trước đó, Hữu tự xưng là phó tổng biên tập báo Môi trường Cuộc sống tại Quảng Bình.
Đưa hình ảnh phương tiện vận tải của một số doanh nghiệp trên địa bàn.
Nói là các phương tiện này vi phạm giao thông.
Và Hữu đang làm việc với các lực lượng chức năng để xử lý.
Do sợ bị ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh.
Cho nên đơn vị này đã xin bỏ qua và đưa cho Hữu 5 triệu đồng.
Sau đó lợi dụng sự tin tưởng của doanh nghiệp từ cuối tháng 12 năm 2023 cho đến nay.
Đối tượng đã nhiều lần yêu cầu doanh nghiệp này đưa tiền và trả tiền thuê xe ô tô nhiều ngày.
Để phục vụ việc đi lại cá nhân.
Tổng số tiền mà Hữu đã chiếm đoạt tài sản là trên 100 triệu đồng.
Tại vùng biển tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ tàu vận chuyển gần 4.000 lít dầu diesel.
Và 69 thùng nhớt Castrol không rõ nguồn gốc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác kiểm tra hành chính tàu TG 92233 TS.
Trên tàu có 5 thuyền viên do anh Nguyễn Tấn Vũ.
Sinh năm 1979, trú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Thời điểm kiểm tra tàu, tổ công tác phát hiện trên tàu chở khoảng 4.000 lít dầu diesel chưa rõ chất lượng.
Và 69 thùng nhớt Castrol.
Tất cả số hàng hóa này đều không xuất trình được đầy đủ hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc lô hàng.
Hiện lực lượng chức năng đã lai dắt về cảng Hải đoàn 18 Bộ đội Biên phòng.
Để tiến hành điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trên địa bàn huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Đang lưu giữ giá trị văn hóa phi vật thể hát chống quân.
Di sản văn hóa này của địa phương là nơi kết tinh các giá trị cộng đồng.
Tồn tại và phát triển qua bao thế hệ.
Đáng quý trong hành trình bảo tồn các giá trị tốt đẹp ấy.
Bà Kiều Thị Mách, chủ nhiệm câu lạc bộ hát chống quân.
Đang nỗ lực từng ngày gây dựng, gìn giữ.
Và lan tỏa giá trị tinh thần vô giá này tới cộng đồng.
Làn điệu mộc mạc.
Hát cửa đình.
Hát giao duyên.
Đỗ Ứng đáp dí dỏm.
Chống quân nhịp nhàng.
Đó là những nét đẹp của hát trống quân.
Làn điệu này tưởng như đã mai một.
Nhưng đang dần được khôi phục lại bởi bà Kiều Thị Mách.
Bước đầu tiên gian khó lắm, vận động chị em chỉ mải làm không ai vào. Thì tôi ghi mẹ tôi, chồng, con, cháu rồi tôi. Bước đầu tiên là 7 người. Mà nghĩ cái di sản của cha ông nó quý quá, tôi.
tháng mười năm hai nghìn mười sáu cho ra mắt cơ lộ bộ
Chị em, anh em, con cháu đêm ngày thì tháng 10 năm 2016 là cho ra mắt câu lạc bộ. Khi mà bà Nách gióng dựng cái câu lạc bộ Trung Quân này.
Lúc đầu nó cũng khó lắm.
Nhưng mà ta cảm thấy bài đã tâm đắc.
Bà đã gióng dựng lên chúng tôi sẵn sàng theo luôn.
Vì bà đã có tâm có tầm.
Mở bài mang hết khả năng, hết công sức của mình.
Không những bản thân bà còn cả nhà nhà bà ấy.
Chúng tôi tham gia luôn, bài vận động chúng tôi tham gia luôn.
Ai thì không biết.
Nhưng mà riêng bà Mách mà đứng lên bà gióng dựng.
Mà bà ấy giống như cái câu lạc bộ để giữ gìn là chúng tôi theo luôn.
Mà đầu tiên nó cũng khó khăn lắm.
Chỉ được có 7, 8 người thôi.
Xong đến 9 người, xong 11 người.
Từ lúc đấy là cảm thấy nó rất là có ý nghĩa.
Mà lại vừa vui nữa.
Mà đây là cái di sản của làng.
Không phải là thôn nào cũng có.
Đến giờ này được đông lắm.
Đã được hơn 30 người rồi.
Lại còn các cháu.
Là làn điệu dân gian độc đáo của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Điệu hát trống quân có từ xa.

Tan mệt nhọc của người nông dân.
Sau những ngày lao động vất vả.
Tiếng hát và nhịp trống thấm đẫm hồn quê.
Luôn được bà Kiều Thị Mách.
Người con của thôn Phúc Lâm lưu giữ và chuyển nối.
Cũng bởi vậy.
Những lớp học hát chống quân dành cho trẻ em.
Đã được thành lập.
Cháu thấy học hát Trống Quân.
Rất là ý nghĩa và hay.
Các bà nghệ nhân dạy cháu.
Hát nhiều bài hát.
Hay và cháu sẽ cố gắng.
Học để giữ gìn di sản của quê hương.
Bước đầu là rất nhiều khó khăn.
Bà mách bà ấy đứng lên làm chủ nhiệm.
Bà ấy thu gom người.
Kinh tế vật chất các thứ là không có gì.
Đều phải tự lập hết.
Đến bây giờ đã vượt qua.
Cũng đã có tiếng vang là lên đến thành phố Hà Nội.
Được 6 nghệ nhân.
Nói thật là tôi rất tự hào.
Bà ấy đứng lên, bà ấy triệu tập.
Và thành lập câu lạc bộ, sáng lập câu lạc bộ.
Rất là nhờ bận.
Nhưng mà tôi tập trung mọi cái.
Là trồng, tôi tập trung mọi cái.
Nỗ lực coi tạo điều kiện giúp bà.
Để hoạt động công tác.
Cho đến hôm nay, những nỗ lực của nghệ nhân ưu tú.
Hát trống quân Kiều Thị Mách đã được ghi nhận.
Câu lạc bộ hát chống quân Phúc Lâm.
Vẫn hoạt động bền bỉ.
Tham gia biểu diễn tại nhiều buổi liên hoan, cuộc thi hát.
Bên cạnh đó.
Bà vinh dự được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trao nhiều giải thưởng cao quý.
Như người tốt, việc tốt.
Và là một trong 9 phụ nữ thủ đô tiêu biểu.
Với niềm đam mê ca hát.
Những nông dân như gia đình bà Kiều Thị Mách.
Đã cùng nhau bảo tồn.
Và phát huy giá trị loại hình nghệ thuật.
Hát trống quân truyền thống của quê hương.
Truyền niềm say mê cho thế hệ trẻ.